Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Hàn Quốc do Chủ tịch Quốc hội Park Byung Suk dẫn đầu và phu nhân đã thăm chính thức Việt Nam.
Chiều nay, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, lễ đón chính thức đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Hàn Quốc do Chủ tịch Quốc hội Park Byung Suk dẫn đầu đã diễn ra.
Theo chương trình làm việc, ngay sau lễ đón, hai bên sẽ tiến hành hội đàm để trao đổi các vấn đề nhằm đẩy mạnh quan hệ hợp tác giữa hai bên.
Sau đó, đoàn đại biểu cấp cao Hàn Quốc đã có cuộc hội kiến với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Trước đó vào buổi sáng, đoàn đã đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và đi thăm nhà máy Samsung Việt Nam tại Bắc Ninh.